Sử dụng hung khí gây thương tích cho nạn nhân, nhóm gồm 4 đối tượng Nguyễn Thế Hiếu, Trần Đức Thành, Nguyễn Nhật Hiệp và Lê Ngọc Hưng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố, lệnh bắt tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt, Hiếu đã rủ ba đối tượng còn lại chuẩn bị hung khí để đánh lại nhóm người của Nguyễn Đã Hoàn.
Trong quá trình truy đuổi, Hiếu đã cầm gậy sắt là hung khí nguy hiểm đánh vào vùng đầu là vùng trọng yếu trên cơ thể của Hoàn.
Hoàn được người thân đưa đi cấp cứu, điều trị kịp thời nên giữ được tính mạng nhưng bị nứt sọ, dập não, đa thương tích với tổng tỷ lệ thương tật là 33.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Phạm Ngọc Hùng sinh năm 1992, trú tại xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, vừa bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ.
Vào chiều qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải An tiến hành lập chốt kiểm tra.
Nồng độ cồn tại tuyến đường Phủ Thượng Đoạn. Lúc này có hai nam thanh niên đi xe máy theo hướng từ đường Phủ Thượng Đoạn về đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác ra tín hiệu dừng xe, hai nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh mà bất ngờ tăng ga phóng nhanh, lạng lách và đã đâm xe làm bị thương Thượng úy Nguyễn Minh Thắng.
Và thiếu tá Lê Doãn Minh là cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ, bắt giữ và xác minh lái xe đâm vào hai cán bộ cảnh sát giao thông là đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Và tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, thời gian qua trên các phương tiện thông tin đại chúng cảnh báo rất nhiều trường hợp chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi.
Tuy vậy còn không ít người vẫn chưa cảnh giác nên các đối tượng xấu lại tiếp tục lợi dụng việc chơi hụi để lừa đảo các hụi viên.
Số tiền bị chiếm đoạt từ vài trăm triệu đến vài tỷ đồng.
Công an tỉnh Cà Mau đã xử lý nghiêm các trường hợp lừa đảo, đồng thời khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác khi tham gia loại hình tích vốn mang tính may rủi này.
Đây là những người dân thuộc một số ấp của xã Phú Tân, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan công an về việc họ bị một chủ.
Hụi, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Theo trình bày của các hụi viên, vì thấy nữ chủ hụi ấy tỏ ra rất uy tín.
Khi hốt hụi được trả rõ ràng.
Chính vì vậy, không chỉ ấp Mỹ Bình mà người dân ở các ấp khác lân cận cũng tham gia.

cũng có thể trả rỡ được

Ngày 25 tháng 10 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã thực hiện quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1977, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Về việc chiếm đoạt số tiền 843.510.000 đồng bằng hình thức chơi hụi.
Gần đây nhất, ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Cũng khởi tố và bắt tạm giam đối với Trương Thị Ngọc Duyên về hành vi lừa đảo chơi hụi.
Duyên mở ba dây hụi cho những người quen biết tham gia để hưởng hoa hồng.
Quá trình làm chủ hụi, Duyên thực hiện hành vi gian dối.
Chiếm đoạt số tiền 2 tỷ 049 triệu 670 nghìn đồng. Lợi dụng các hội viên không quen biết nhau, chủ hụi đã tự ý đưa những cái tên hụi viên khống vào danh sách hụi, sau đó hốt những chân hụi của hội viên khống đó để chiếm đoạt tiền của hội viên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau, với vỏ bọc là người có tài sản.
Làm ăn uy tín, ban đầu các chủ hụi cung cấp thông tin.
Rõ ràng, trả tiền song phẳng cho các hụi viên.
Tuy nhiên, sau một thời gian đã tạo lòng tin, các đối tượng thực hiện hành vi gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của các hụi viên.
Tính từ đầu năm cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã tiếp nhận 19 vụ lừa đảo bằng hình thức chơi hụi.
Trong đó đã kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị.
Truy tố 10 vụ liên quan đến 12 bị can.
Còn lại 9 vụ đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi quyết định tham gia chơi hụi.
Thì bà con.
Nên cân nhắc và tìm hiểu kỹ về cái nhân thân lai lịch.
Và cái quá trình sinh sống cũng như tài sản bất động sản của người làm chủ hụi.
Để xem xét năng lực của người đó đủ để làm chủ hụi hay không.
Khi đã quyết định tham gia chơi hụi.
Thì bà con nên yêu cầu chủ hụi phải cung cấp danh sách.
Từng cái dây hụi mà bà con đã tham gia.
Trong danh sách hụi thì phải có tên hụi viên đầy đủ.
Địa chỉ, số điện thoại.
Để khi có nghi ngờ hụi viên đó có tham gia hay không.
Bà con có thể.
bà con có thể tự điện thoại để kiểm tra
Từ các vụ vỡ hụi xảy ra trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Và cả nước trong thời gian qua.
Có thể thấy việc phòng tránh bị lừa đảo.
Tiền mất tật mang theo kiểu chơi hụi là không khó.
Người dân, đặc biệt là những người tham gia vào việc chơi hụi.
Cần phải cẩn trọng tìm hiểu kỹ quy định của pháp luật.
Và thận trọng khi lựa chọn chủ hụi và hụi viên cùng tham gia.
Sao cho minh bạch, rõ ràng.
Thưa quý vị và các bạn.
Lực lượng chức năng Hải đoàn 32 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã dẫn giải tàu chở khoảng 30.000 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp.
Về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Quá trình làm nhiệm vụ tuần tra tại vùng biển cách Đông Đông Bắc.
Côn Đảo khoảng 100 hải lý, lực lượng thuộc hải đoàn 32.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu ND 95368 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tùng.
Sinh năm 1977, quê Đồng Tháp làm thuyền trưởng.
Ông Tùng thừa nhận tàu đang chở khoảng 30 lít dầu đeo.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số dầu trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong 10 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã trích xuất, hoàn thiện hồ sơ.
Hơn 110.000 trường hợp vi phạm giao thông qua hệ thống camera phạt nguội.
Từ năm 2003, Công an tp Hcm đã triển khai thực hiện phạt nguội vi phạm giao thông.
Việc xử lý phạt nguội đã mang lại nhiều hiệu quả.
Giúp giảm tải cho lực lượng cảnh sát giao thông trong việc tuần tra kiểm soát.
Nhưng vẫn đảm bảo được tình hình trật tự an toàn giao thông.
Để kịp thời bố trí cán bộ chiến sĩ giải quyết vụ việc, giải tỏa ủng tắc.
Giúp người dân đi lại thuận tiện và an toàn hơn.
10 tháng đầu năm 2023, Công an tp Hcm xử lý hơn 110.000 trường hợp vi phạm giao thông.
Qua hệ thống camera phạt nguội. Trong đó có khoảng 2.000 trường hợp đã chấp hành nộp phạt.
Với số tiền nộp vào ngân sách hơn 35 tỷ đồng.
Hiện nay công an thành phố đang tham mưu triển khai thực hiện đề án.
Đầu tư lắp đặt camera giám sát chỉ huy điều hành giao thông.
Phục vụ an ninh trực tự và xử lý vi phạm hành chính.
Trước những hành vi manh động, quá khích, xem thường pháp luật của nhóm đối tượng.
Gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 2 tháng 10 năm 2000.
Tại trụ sở công an xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã tích cực phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Sóc Trăng khẩn trương điều tra làm rõ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Những hình ảnh này đã được lan truyền trên các trang mạng xã hội vào đêm ngày 2 tháng 10 năm 2023.
Các đối tượng liên tục la hét, có những lời nói xúc phạm, vu khống lực lượng công an.
Ngay trước cổng trụ sở công an xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên.
Nguyên nhân là do nhóm đối tượng trên có mâu thuẫn về vấn đề tiền bạc với một người dân trong xã.
Nên đã mang theo hung khí kéo đến nhà của người này để giải quyết.
Nắm được tình hình, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Mời các đối tượng về trụ sở công an xã để giải quyết.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng này đã không chấp hành và chống trả.
Buộc lực lượng công an phải áp dụng các biện pháp cưỡng chế để đưa các đối tượng được xác định cầm đầu về trụ sở.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng bắt đầu kêu gọi đồng bọn kéo đến trụ sở để gây áp lực.
Hồng yêu cầu công an thả người.
Chúng liên tục la hét, nhục mạ, vu khống lực lượng công an và quay phát trực tiếp trên các trang mạng xã hội.
Những hành vi trên đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh, trật tự tại địa phương.
Làm cho người dân vô cùng hoang mang, sợ hãi, đảo lộn cuộc sống bình yên của người dân trong khu vực. Nói chung thì rất là sợ cho người dân là hoang mang lắm ạ. Bản thân tôi cũng vậy đó, tại vì xã hội đen xuống, giống như xã hội đen xuống mà có hung khí như vậy thì người dân rất là hoang mang, hoang mang.
Đâu phải là đụng tới người khác, rồi đâu phải là nó không đụng tới mình. Thành thử ở địa phương này bây giờ theo tôi nhận xét là người dân rất là hoang mang. Do đây là vụ việc không chỉ làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh, trật tự tại địa phương.
Mà còn đe dọa đến tính nghiêm minh của pháp luật, đến hoạt động của lực lượng chức năng.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã nhanh chóng ra quyết định khởi tố vụ án.
Gây rối trật tự công cộng để điều tra, làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nhiều cuộc họp khẩn của cơ quan công an được diễn ra để phân tích, đánh giá, xác định vai trò.
Hành vi của từng đối tượng tham gia trong vụ án.
Thì đến nay đã khởi tố là bắt tạm giam là 10 đối tượng.
Tuy nhiên thì trong đó thì đã bắt được 7, còn 3 đối tượng là bỏ trốn, hiện đang tiến hành truy nã.
Hiện tại thì cơ quan điều tra công an huyện cũng là phối hợp với các cái phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Cũng như là các đơn vị có liên quan là tập trung là củng cố tài liệu đối với các đối tượng còn lại.

Một số bị can khác lúc đầu còn quanh co chối cãi, nhưng qua quá trình làm việc với lực lượng công an đã nhận thức được hành vi sai trái của bản thân và đồng bọn.
Nên vô cùng ăn năn hối cải, hợp tác, cung cấp nhiều thông tin có giá trị cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Ăn năn hối hận với bỏ bê gia đình này ở ngoài. Mình vô đây giờ để vợ con mình lại ở ngoài chịu khổ bởi vì.
Thì cũng mong pháp luật giảm nhẹ cho em để về lo cho gia đình.
Thì cũng còn nhiều cái khúc thì em cũng đã trình bày hết rồi.
Sự vào cuộc nhanh chóng của lực lượng công an trong việc ngăn chặn các đối tượng tự giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Giải tán vụ gây rối, bắt giữ các đối tượng để xử lý đã tạo được sự đồng thuận cao trong quần chúng nhân dân.
Trả lại sự yên bình vốn có của vùng quê.
Đồng thời, người dân nơi đây cũng mong mỏi lực lượng công an cần xử lý nghiêm các đối tượng để răn đe.
Cảnh báo bởi các hành vi của nhóm đối tượng này là vô cùng manh động, mang tính chất côn đồ, xem thường pháp luật.
Thách thức lực lượng công an, đe dọa nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Yeah.
Đối với những thành phần đối tượng có cái tập thể tổ chức rất là nguy hiểm, dám thách thức công an.
Gây rối, làm hoang mang với quần chúng. Nhưng mà những người dân chúng tôi tin tưởng vào pháp luật.
Đề nghị là pháp luật phải trừng trị nghiêm minh những phần tử xấu gây rối trật tự đó.
Những mong muốn của người dân.
Đã và đang được lực lượng công an thực hiện một cách khẩn trương, nghiêm túc, đảm bảo đúng các quy định.
Của pháp luật để sớm đưa các đối tượng ra xét xử theo các trình tự tố tụng. Các đối tượng cầm đầu.
Kích động, cốt cán sẽ bị trừng trị thích đáng. Đồng thời, lực lượng công an cũng đang tiếp tục mở rộng.
Điều tra, không để sót lọt tội phạm, quyết tâm xử lý nghiêm minh tất cả các đối tượng tham gia vụ án gây rối.
Trật tự công cộng. 400 kg pháo nổ là tang vật mà đội cảnh sát kinh tế ma túy công an huyện Ea Hờ Leo.
Tỉnh Đắk Lắk vừa thu giữ khi đối tượng đang trên đường vận chuyển.
Qua nắm tình hình, nhận được tin báo của nhân dân về việc đối tượng vận chuyển trái phép pháo từ.
Tỉnh Con Tum về tỉnh Đắk Lắk, tổ công tác đội cảnh sát kinh tế ma túy đã phối hợp với đội cảnh.
Sát giao thông và công an thị trấn Ia Drang, huyện Ia H'leo tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát.
bốn k 5835 do Nguyễn Sĩ Trường chú huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, chở trên xe Nguyễn Sĩ Hùng chú huyện Ngọc.
Hồi tỉnh Kon Tum. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong thùng xe tải có chứa 270 hộp pháo hoa.
Nổ với hơn 400 kg. Làm gỗ quen biết với ông Khâm Trương thì em ngỏ.
với mỗi hộp pháo ba mươi sáu viên hùng bán giá từ bốn trăm linh nghìn đồng hộp bốn mươi chín viên
bán giá từ bốn trăm linh nghìn đồng hộp bốn mươi chín viên bán giá từ bốn trăm linh nghìn đồng hộp bốn mươi chín viên bán giá từ bốn trăm linh nghìn đồng
Hộp 49 viên bán giá 450 đồng.
Hiện công an huyện Ea Leo đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Sĩ Hùng về hành vi mua bán pháo nổ.
Và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với sự phát triển của công nghệ thông tin như hiện nay, có rất nhiều phương thức để các đối tượng.
Có thể đánh cắp thông tin cá nhân, trong đó có thông tin căn cước công dân của người dân.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Hoặc mở thẻ, mở tài khoản đi vay tín dụng.
Do đó thì người dân cần phải hết sức cảnh giác, nâng cao ý thức tự bảo vệ thông tin cá nhân của chính mình.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thường xuyên bị làm phiền bởi các cuộc gọi rác, chị Nguyễn Khánh Huyền không khỏi bức xúc.
Không chỉ là các cuộc gọi quảng cáo thương mại.
Gần đây, chị nhận được nhiều cuộc gọi được giới thiệu là đến từ các đơn vị, công ty, tổ chức khác nhau.
Với nhiều thông tin hấp dẫn, nhưng mục đích chung đó là lấy thông tin cá nhân của chị.
Khi mà nhận điện thoại ấy, thì tôi sẽ phân loại thành hai dạng.
Dạng thứ nhất là các cái cuộc gọi kiểu dạng như là cuộc gọi tự động.
Có thể là người ta sử dụng AI để nói chuyện.
Thì như thế thì thường là nhận được vài giây là mình tắt ngay.
Còn cái dạng thứ hai ấy là nói chuyện với cả người thật.
Họ thường mang đến một cái món quà gì đấy và yêu cầu mình là cung cấp thông tin cá nhân như là số điện thoại.
Zalo hoặc là địa chỉ.
Thời gian gần đây thì nhu cầu sử dụng thẻ tín dụng cũng như là nhu cầu mà chi tiêu trước trả tiền sau của người dân đang rất là nhiều.
Và người dân đang muốn sử dụng cái dịch vụ như vậy.
Thì lợi dụng cái hình thức như vậy thì rất nhiều các cái đối tượng đã giả mạo các cái tổ chức tài chính hay ngân hàng.
Gọi điện cho người dân bằng hình thức là gia hạn thẻ hay là nâng cấp thẻ.
Hay những gói ưu đãi dành riêng cho người dân để có thể mở tín dụng, thẻ tín dụng.
hay là mở những cái thẻ tiến dụng
Những cái tài khoản vay nợ để không phải yêu cầu người dân phải tín chấp gì cả.
Nhưng đổi lại thì yêu cầu người dân cung cấp cái thông tin cá nhân để có thể hỗ trợ mở thẻ sớm hơn, nhanh hơn, rút gọn thủ tục hơn.
Theo các chuyên gia, các đối tượng có nhiều cách thức khác nhau để tiếp cận và khai thác thông tin cá nhân của người dân.
Qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Bên cạnh đó, việc sử dụng thông tin căn cước công dân để vay tiền từ các tổ chức tín dụng trên mạng xã hội.
Hay đăng ký tại các ứng dụng trực tuyến, trò chơi trực tuyến.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất thông tin cá nhân.
Vì vậy, người dân cần cẩn trọng với các tin nhắn, cuộc gọi hoặc thông tin từ người không rõ danh tính.
Cái quy trình để tạo ra các cái tài khoản ngân hàng hiện nay cũng đang có một số các cái lỏng lẻo.
Dẫn đến là không cần chính chủ đến ngân hàng vẫn có thể là tạo ra được các tài khoản.
Đấy là lý do vì sao mà khi các cái ảnh chụp của các căn cước công dân hoặc là chứng minh thư bị lộ.
Thì vẫn có thể tạo ra tài khoản ngân hàng.
Và chính vì vậy khi mà những cái tài khoản này.
Được dùng vào những cái việc xấu thì chính là chúng ta lại là người bị chịu cái trách nhiệm.
Vì đấy là tài khoản mang tên của chúng ta.
Đấy là lý do vì sao mà chúng ta cũng nên rất cẩn thận trong cái việc là cung cấp cái thông tin căn cước công dân cho những người khác.
Để phòng ngừa các nguy cơ, người dân cần hết sức cẩn trọng khi cung cấp các thông tin cá nhân trên mạng.
Để tham gia vào các giao dịch trực tuyến.
Kiên nhẫn và tỉnh táo khi đưa ra quyết định về giao dịch tài chính.
Đặc biệt, sử dụng hệ thống bảo mật mạnh mẽ để bảo vệ thiết bị của mình.
Khỏi các mối đe dọa trực tuyến.
Người dân phải xác thực những cái xác thực thông tin khi mà được lời mời chào.
Cô gia hạn thẻ tín dụng hay là mời vay vốn hay vay mở thẻ hay vay vốn ở đâu đấy.
Khi thực sự có nhu cầu thì hãy liên hệ với những cái công ty, ngân hàng hay tổ chức tài chính uy tín.
Và đến làm việc trực tiếp cũng như cung cấp những thông tin cá nhân mình trực tiếp để mở thẻ và được hỗ trợ tốt hơn.
Tránh cung cấp thông tin cũng như mọi thông tin cá nhân hay thông tin cần thiết qua online.
Qua hình thức gửi thông tin qua các kênh tài khoản OTT.
Các hoạt động giao dịch trên môi trường mạng luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro lộ thông tin cá nhân.
Do đó mỗi cá nhân cần ý thức bảo mật thông tin.
Đây là yếu tố quan trọng nhất trong việc phòng ngừa kẻ xấu lợi dụng sơ hở.
Để khai thác thông tin cá nhân của người dân nhằm thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thời gian qua, dư luận bức xúc về nạn xe dù bến cóc hoạt động rầm rộ ở bên trong trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều doanh nghiệp, đơn vị quản lý bến xe.
Đã có ý kiến và đề xuất Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vào cuộc quyết liệt.
Để giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Tính đến 10 tháng đầu năm 2023, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đang quản lý gần 249.000 phương tiện.
Của gần 5.400 đơn vị kinh doanh vận tải bằng ô tô.
So với cùng kỳ năm 2022, tăng 15,59% phương tiện.
Sản lượng vận tải hành khách tuyến cố định đạt gần 16,5.
Triệu lượt khách, tăng 28,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là con số thống kê được dựa trên hoạt động chính thống.
Minh bạch của các nhà xe và tại các bến chính thống.
Tuy nhiên, thực tế tình trạng hoạt động dưới hình thức xe dù, bến cóc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh khá rầm rộ lại không thể đong đếm được.
Từ ngày 1 tháng 1 đến 15 tháng 10 năm 2024.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã lập biên bản, quyết định xử phạt 2.383 trường hợp.
Phạt tiền gần.

Lập biên bản trực tiếp 684 trường hợp.
Lập biên bản qua hình ảnh 1.699 hồ sơ.
Lỗi vi phạm chủ yếu là dừng đổ đón trả khách không đúng nơi quy định.
Đây là vấn đề dư luận đặc biệt quan tâm và đặt ra nhiều câu hỏi liên quan.
Đến nạn xe dù, bến cóc tồn tại nhiều năm.
Cơ quan chức năng đã nhiều lần vào cuộc xử lý nhưng chỉ như bắt cóc bỏ đĩa.
Tại buổi họp báo, ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đã chia sẻ về vấn đề này.
Hệ thống xử lý và khai thác sử dụng dữ liệu thiết bị.
Giám sát hành trình của Cục Đường bộ Việt Nam chưa nâng cấp để trích xuất dữ liệu.
Điểm đầu, điểm cuối trùng lặp của tổng số chuyến xe trong thời gian một tháng.
Chưa xây dựng và triển khai phần mềm để các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng và du lịch cung cấp nội dung tối thiểu của hợp đồng.
Trước khi vận chuyển hành khách.
Chưa quy định rõ ràng là xe ô tô khách của một đơn vị kinh doanh vận tải.
Không phân biệt biển số xe hay là từng ô tô khách phân biệt từng biển số xe cụ thể.
Và số lần lặp đi lặp lại hàng ngày được xác định bao nhiêu lần là vi phạm.
Chưa có khái niệm hoặc chưa có quy định như thế nào là điểm giao dịch đón.
Trả khách trái phép mà chúng ta hay gọi là xe dù bến cóc.
Cũng vấn đề này, tại buổi gặp gỡ trao đổi giữa Sở Giao thông Vận tải.
Với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô.
Nhiều ý kiến đề xuất sở có biện pháp quyết liệt, hiệu quả.
Trong xử lý các xe hoạt động ngoài bến, ngoài tuyến.
Không chỉ gây thất thu thuế của nhà nước mà xe dù bến cóc.
Còn khiến cạnh tranh vận tải hành khách không công bằng.
Phức tạp về an ninh và mất trật tự an toàn giao thông.
Kiểm soát xe dù thì cái bài toán mà cấm xe giường nằm nó cũng là một giải pháp thôi.
Nhưng mà nó cũng hỗ trợ được nhiều.
Nhưng mà bây giờ đấy, vừa rồi các xe là chạy, cố gắng chạy thật nhanh.
Về trước 6 giờ để vào tới trung tâm thành phố.
Tại vì họ là họ đâu có vào bến xe, họ vẫn vào trung tâm.
Quận Nhất đường Nguyễn Cư Trinh, nhiều lắm.
Cho nên là nếu mà cấm thì em đề nghị là nên cấm hết, cấm 24/24 luôn.
thì khi đấy các doanh nghiệp trong văn phòng trong thành phố
Người ta sẽ rạch ra vành đai.
Nhân dịp cái thời điểm này thì nên là đầu tiên là tuyên truyền.
Thứ hai là yêu cầu các doanh nghiệp lên ký cam kết trước đã.
Anh cam kết là gì? Chạy.
Hợp đồng đúng chức năng hợp đồng, không phải là dạng hợp đồng trá hình.
Sở hoàn toàn có các công cụ để kiểm tra rất dễ.
Hy vọng là nhân dịp này.
Thì cái việc mà quản lý xe hợp đồng ở thành phố Hồ Chí Minh nó có thể thay đổi.
Tạo môi trường nó kinh doanh nó tốt hơn cho các doanh nghiệp, nó công bằng hơn.
Do là cái việc mà hiện nay là các doanh nghiệp vận tải.
Họ đang có thể đưa và đi vào trong cái khu vực nội thành.
Để là họ là đón trả khách.
Do đó là cái hiệu quả của là cái phương án tiếp chuyển nó cũng không hiệu quả.
Thứ hai là cái hệ thống xe buýt kết nối về bến xe miền Đông mới.
Hiện nay theo tôi thì đủ để phục vụ.
Nhưng mà lượng hành khách để sử dụng là cái hệ thống xe buýt này.
Cũng hoàn toàn là cũng không có là nhiều.
Cái việc là các doanh nghiệp hiện nay vẫn đang thuận lợi trong cái việc là.
Đón trả hành khách ở gần trung tâm thành phố.
Để là hành khách người ta rất là dễ đón.
Và người ta sử dụng các dịch vụ của các doanh nghiệp này.
Để là đi và thay vì ra bến thì lại họ sử dụng cái dịch vụ.
Mà tận gần ở trung tâm như vậy.
Sắp tới chúng tôi sẽ làm rất là nghiêm đối với việc mà xe dù bến cóc.
Thì chúng ta sẽ.
Sẽ tiếp tục phối hợp.
Để làm tốt hơn.
Còn về mặt những cái mà liên quan đến hạn chế của.
Của giao thông.
Như vấn đề tổ chức giao thông như thế nào, luồng tuyến hợp lý.
Gắn với các tỉnh cho nó phù hợp.
Rồi là làm sao để người dân đi xe buýt.
Rồi là xe trung chuyển mình bố trí rồi đi tốt hơn.
Cũng như là xem lại cái giờ thời gian để.
Siết chặt cái xe giường nằm.
Như các anh nói là xe giường nằm bây giờ là chủ yếu là chạy hợp đồng.
Chứ còn đâu du lịch bao nhiêu đâu.
Thì như vậy thì chúng ta phải đánh giá.
Lạ, vừa đưa vào cái nề nếp quy củ.
Nhưng mà phải có sự đồng thuận của nhân dân nữa.
Người dân thì chúng ta mới thành công.
Chứ làm mà gặp sự phản ứng phản kháng của người dân.
Hoặc là người dân không đồng thuận thì rất là khó.
Cho nên là chúng tôi cũng thấm thía cái chuyện này.
Và sẽ tiếp tục để rà soát đánh giá về cái việc tổ chức giao thông.
Cũng như tổ chức vận tải cho nó hợp lý hơn.
Lấy việc xử phạt xử lý nhà xe Thành Bưởi làm điển hình.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải tự chấn chỉnh.
Thực hiện nghiêm các điều kiện kinh doanh vận tải hành khách.
Và quy định của luật giao thông.
Từ nay đến cuối năm, Sở sẽ tiến hành kiểm tra toàn diện đột xuất.
Từ 2 đến 3 doanh nghiệp.
Khi phát hiện vi phạm sẽ xử lý nghiêm.